Tại tỉnh Quảng Nam, công an huyện Tiên Phước vừa bắt một nhân viên đài viễn thông câu kết với 5 đối tượng trộm cắp số lượng lớn cáp viễn thông.
Năm đối tượng bị bắt giữ là Mai Trùng Dương, Mai Trúc Lĩnh, Nguyễn Việt, Nguyễn Thanh An, Nguyễn Thanh Toàn cùng chú xã Tam Dân, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Trong đó An và Toàn là hai con trai của Nguyễn Việt.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn mặc trang phục giả dạng nhân viên viễn thông, từ ngày 21 tháng 5 đến ngày 24 tháng 5 năm 2021.
Các đối tượng đã thực hiện 3 lần cắt trộm cáp viễn thông với tổng số lượng khoảng hơn 1.000 mét dây cáp đồng.
Sau đó đốt lấy lõi đồng đem bán phế liệu với số tiền khoảng 21 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Mở rộng điều tra, công an huyện Tiên Phước đã làm rõ thêm một đối tượng chủ mưu là Nguyễn Văn Hải, chú Tiên Hiệp, huyện Tiên Phước.
Hải là nhân viên đài viễn thông, biết số cáp đã qua sử dụng sắp thu hồi để thanh lý nên đã liên lạc với nhóm đối tượng trên để tiến hành lấy cắp.
Hải thỏa thuận với 5 đối tượng sẽ ăn chia 50% sau khi bán lấy tiền số dây cáp trộm cắp được.